Tiếp tục là một số cập nhật tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để chuẩn bị cho năm học mới, nguồn sách giáo khoa cơ bản đã về thành phố.
Chiều tối ngày 27 tháng 8, Sở Giáo dục Đào tạo đã tham mưu Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Đưa loại sách này vào danh mục hàng thiết yếu, tạo điều kiện vận chuyển kịp thời đến học sinh.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cập nhật sách giáo khoa cơ bản đã về thành phố.
Trong đó khoảng 70% sách dành cho khối tiểu học đã chuyển đến các trường.
Bên cạnh đó, sở này cũng phối hợp với nhà xuất bản triển khai sách giáo khoa điện tử.
Đến tất cả các trường cơ sở giáo dục, đồng thời thông tin đến phụ huynh để sử dụng miễn phí.
Để đảm bảo đội ngũ vận chuyển có đủ điều kiện, Sở Giáo dục Đào tạo tham mưu.
Ủy ban nhân dân thành phố đưa sách giáo khoa vào danh mục hàng thiết yếu.
Từ đó có cơ sở cấp giấy đi đường cho đội ngũ giao sách đến từng gia đình có học sinh.
Trong sáng 27 tháng 8, Ủy ban nhân dân tp hcm cũng đã chủ động.
Chỉ đạo Sở Giáo dục Đào tạo phối hợp với Sở Giao thông Vận tải và Công an tp hcm.
Về tạo điều kiện tốt nhất cho các đơn vị phát hành cung ứng.
Cung cấp sách giáo khoa cho học sinh, phụ huynh học sinh kịp thời chuẩn bị cho năm học mới.